Trong một diễn biến liên quan, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đồng ý với đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Cho phép học sinh trở lại trường học học trực tiếp sau thời gian tạm ngừng đến trường để phòng chống dịch.
Như vậy là sau Ba Vì thì học sinh khối lớp 9 ở 17 huyện thị xã thuộc thành phố Hà Nội.
Có thể trở lại trường học trực tiếp từ thứ hai tuần sau.
Cụ thể tại các đơn vị xã, phường, thị trấn của 17 huyện và thị xã có mức độ dịch cấp 1, 2 trong vòng 14 ngày.
Tính từ thời điểm ngày 16 tháng 11 không có các ca F0 trong cộng đồng.
Mỗi xã thị trấn chọn một trường trung học cơ sở cho phép học sinh khối 9 đi học trực tiếp.
Đối với các khối còn lại, học sinh sẽ học trực tuyến và cấp học mầm non vẫn nghỉ học tại nhà.
Thời gian thực hiện từ thứ hai tuần sau, ngày 22 tháng 11.
Đối với các trường trung học phổ thông, do đặc điểm học sinh cư trú tại nhiều địa bàn khác nhau.
Sở đề xuất cho học sinh trở lại trường học sau khi các em đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo nguyên tắc tiêm xong khối nào thì học sinh khối đó đi học trực tiếp.